Sáng ngày 19 tháng 6, ngay sau khi nhận được yêu cầu hỗ trợ y tế khẩn cấp cho một thuyền viên trong tình trạng nguy kịch trên tàu QNA 91809 TS.
Do ông Phạm Bé làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng. Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã nhận thông tin và thực hiện công tác hỗ trợ khẩn cấp.
Đến chiều ngày 19 tháng 6, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu QNA 91809 TS và thực hiện cấp cứu cho thuyền viên Dũng, lúc này đã có chuyển biến xấu.
Nạn nhân sau đó tiếp tục được chuyển lên tàu SIR 412 để được chăm sóc y tế tích cực và khẩn trương đưa về đất liền.
Đến 21 giờ, nạn nhân được đưa về Đà Nẵng an toàn và bàn giao cho cơ quan chức năng theo quy định.
Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận và chuyển nạn nhân vào bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.